Chiến tranh đã lùi xa hơn 40 năm, nhưng hậu quả của bom mìn thời chiến vẫn còn sót lại rất nhiều trong lòng đất ở tỉnh Quảng Trị.
Đây cũng là những trọng trách nặng nề và vô cùng nguy hiểm đặt lên vai những người lính công binh nơi đây.
Song bằng lòng quả cảm và tình yêu đất nước, họ vẫn luôn lặng lẽ đến với công việc của mình để trả lại sự bình yên cho từng tấc đất của người dân.
Đây là lời nhắc nhở của Trung tá Hồ Việt Hưng, trưởng ban công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình với các chiến sĩ công binh trẻ.
Theo Trung tá Hồ Việt Hưng, đây là lời nhắc nhở không bao giờ thừa với công việc vô cùng nguy hiểm như thế này.
Còn những người lính trẻ, để xử lý an toàn và thành công một quả bom với họ là một thử thách.
Để lấy được quả bom này, chúng tôi gặp được rất nhiều khó khăn, nhiều lớp đất đá chằng chịt.
Nhưng tôi đã được.
Qua huấn luyện thực tế ở trong quân đội nên dù khó khăn đến chừng nào tôi cũng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Theo thống kê của các ngành chức năng, hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có khoảng trên 330.000 hectare.
Chiếm 83% diện tích đất tự nhiên bị ô nhiễm bom mìn.
Trong suốt thời gian qua, những người lính công binh này đã trải qua nhiều khó khăn gian khổ.
Họ đã giả phá, hủy nổ hơn 400.000 quả bom và đạn pháo các loại.
Hiện tại bây giờ một số công trình.
Nhà cửa dân, người dân hoặc có những công trình của nhà nước thì vẫn nằm trên bom đạn.
Chính vì vậy mà điều này rất nguy hiểm về lâu dài.
Khi mà lấy được một quả bom thì đó là một niềm vui cho chúng tôi.
Vì chúng tôi góp một phần nhỏ sức của mình vào công cuộc giải phóng cái mặt bằng.
Tái ô nhiễm của bom mìn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã có nhiều công trình mới được mọc lên trên vùng đất Quảng Trị hôm nay.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của những người lính công binh.
Họ luôn làm những công việc lặng thầm nhưng đầy cao cả.
Với những người lính công binh hôm nay.
Họ chỉ mong muốn là làm sao không còn tiếng nổ của bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Đó là niềm hạnh phúc nhất đối với họ.